Nhằm tăng cường phòng chống buôn lậu qua đường hàng không, Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành chỉ thị yêu cầu các doanh nghiệp hàng không quy định trách nhiệm và xử lý kỷ luật người đứng đầu đơn vị và người phụ trách triển khai các biện pháp phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả khi để xảy ra vụ việc.
Đồng thời phải quán triệt sâu sắc đến nhân viên về tác hại đối với hình ảnh của đất nước và doanh nghiệp từ hành vi tiếp tay hoặc tham gia vi phạm pháp luật.
Chủ động tăng cường kiểm soát an ninh nội bộ đối với nhân viên hàng không. Yêu.
Tham gia dây chuyền vận chuyển hàng không phải làm đúng quy trình.
Riêng với các hãng bay, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu tăng cường kiểm tra định kỳ và đột xuất hành lý của tổ bay trước và sau khi kết thúc chuyến bay.
Xử lý nghiêm khi phát hiện vi phạm, chủ động bình giảng vụ việc, rút kinh nghiệm và phổ biến rộng rãi tới tất cả nhân viên trong toàn hệ thống để làm bài học cảnh tỉnh.
Đồng thời qua đó giả soát, bổ sung quy định để bịt kín lỗ hổng nếu có.
Cục Hàng không Việt Nam giao nhiệm vụ cho các sân bay chỉ đạo lực lượng an ninh hàng không.
Tăng cường kiểm soát người và đồ vật mang vào khu vực hạn chế, kiên quyết xử lý trường hợp vào khu vực hạn chế không đúng mục đích.
Vận chuyển các đồ vật không nằm trong danh sách đăng ký.
Ngành đường sắt vừa mở bán vé các đoàn tàu chạy thường xuyên tuyến Bắc Nam giữa thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Trung, miền Bắc dịp hè năm nay với nhiều chính sách giảm giá.
Mở bán vé hai đôi tàu SE3, SE4, SE7, SE8 giữa Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, đôi tàu SE21, SE22 giữa Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, đôi tàu SNT1, SNT2 giữa Thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang, đôi tàu SPT1, SPT2 giữa Thành phố Hồ Chí Minh, Phan Thiết.
Khi nhu cầu hành khách tăng, ngành đường sắt sẽ tiếp tục mở bán thêm các đoàn tàu tăng cường khác từ thành phố Hồ Chí Minh đi Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn, Đà Nẵng, Hà Nội.
Trong dịp hè năm nay, từ ngày 18 tháng 5 cho đến ngày 20 tháng 8, ngành đường sắt vẫn áp dụng các chính sách giảm giá đối với các đối tượng chính sách xã hội và các đối tượng khác.
Hành khách mua vé cá nhân xa ngày cũng được giảm giá vé đến 30% tùy theo ngày đi tàu, mác tàu, cự ly vận chuyển, số lượng vé giảm giá có hạn theo mỗi loại chỗ trên mỗi đoàn tàu trên ngày.
An Giang hiện đang bước vào cao điểm mùa khô, nắng nóng kéo dài.
Nhưng lượng du khách đổ về các điểm du lịch tâm linh thì ngày một tăng cao nên luôn tiềm ẩn nguy cơ về cháy nổ.
Trước tình hình trên, bên cạnh việc đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại các điểm du lịch thì công tác an toàn phòng chống cháy nổ cũng được lực lượng công an đặc biệt quan tâm.
Với phong cảnh sơn thủy hữu tình, Thiền viện Trúc Lâm An Giang tọa lạc tại thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, đón hàng ngàn lượt khách du lịch thập phương đến tham quan chiêm bái vào những ngày cuối tuần.
Đặc biệt, vào các ngày rằm hay thứ bảy chủ nhật, nơi đây còn phục vụ nhu cầu ăn uống cho bà con, các bếp phải hoạt động hết công suất nên việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy luôn được trụ trì và các Phật tử quan tâm chú trọng.
Thiền viện Trúc Lâm An Giang thì nói về cái khâu đảm bảo cháy nổ thì rất là cao, mới thấy cũng là tất cả các thiết bị cũng rất là an toàn, cũng được tất cả các Phật tử họ cũng tư vấn, họ là những cái người mà có cái kinh nghiệm trong cuộc sống này, họ làm thì tất cả các thiết bị của điện thì rất là tốt.
Thời điểm này, miếu Bà Chúa Xứ núi Sam mỗi ngày đón từ 2.000 đến 8.000 lượt khách đến hành hương chiêm bái. Các hoạt động như thắp nhang, đèn, đốt vàng mã, kinh doanh trong khu vực luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh An Giang thường xuyên phối hợp tăng cường công tác quản lý, kiểm tra các trang thiết bị và phương tiện phòng cháy chữa cháy, tổ chức kiểm tra, nhắc nhở và tuyên truyền về công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đến các chủ nhà trọ, khách sạn và các hộ kinh doanh, buôn bán xung quanh khu di tích.

lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh an giang thường xuyên phối hợp tăng cường công an tỉnh an giang thường xuyên phối hợp tăng cường công an tỉnh

lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh an giang thường xuyên phối hợp tăng cường công an tỉnh
lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh an giang thường xuyên phối hợp tăng cường công an tỉnh an giang thường xuyên phối hợp tăng cường công an tỉnh

lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu hộ công an tỉnh
Nước và nhóm ngân hàng nước ngoài. Dù căng thẳng, nhưng dư địa phát triển tại Việt Nam trong ngành ngân hàng bán lẻ vẫn hấp dẫn đối với các ngân hàng nước ngoài.
Theo ước tính của hầu hết các công ty chứng khoán, các ngân hàng tại Việt Nam sẽ đạt tăng trưởng lợi nhuận trung bình trên 10% so với mức tăng trưởng trung bình là 35% trong năm 2022 và 32% trong năm 2021. It's still a very great market.
Việt Nam có dân số 100 triệu với số lượng dân chưa có tài khoản ngân hàng vẫn còn nhiều.
Tuy nhiên, lượng người dân chưa có tài khoản ngân hàng chỉ là phần nổi của tảng băng cơ hội.
Của ngành công nghệ tài chính và sự tham gia của các công ty khởi nghiệp, các công nghệ tài chính thế hệ mới đang khai phá phần băng chìm này, đồng thời cũng mở ra cơ hội gia nhập thị trường Việt Nam của các ngân hàng nước ngoài. Especially in the countryside, right? I mean, there's still, and this is where fintechs come in, because they have much lower requirements, right? And they can serve this segment.
Báo cáo của Reputa về thị trường công nghệ tài chính Việt Nam, đến tháng 1 năm 2023, Việt Nam đang có khoảng 40 đơn vị ví điện tử và thị trường được đánh giá đang trong giai đoạn bùng nổ.
Thị trường fintech Việt Nam đang có tốc độ tăng trưởng nhanh thứ hai khu vực sau Singapore.
Theo tập đoàn Robocash, thị trường fintech Việt Nam dự kiến đạt 18 tỷ đô la Mỹ năm.
Với mức độ cạnh tranh cao. Ngân hàng nước ngoài tại Việt Nam có thể tận dụng đòn bẩy này để chạm vào thị trường Việt Nam, đơn giản hóa thủ tục hành chính cũng như cung cấp giải pháp có tính nội địa cao. Khi đến một cuộc chơi tài chính thì mọi người đều biết đó là cái vốn đầu tư cực kỳ lớn.
báo cáo cura puta về thị trường công nghệ tài chính việt nam đến tháng một năm hai nghìn hai mươi ba việt nam đang có khoảng bốn mươi đơn vị ví điện tử và thị trường được đánh giá đang trong giai đoạn bùng nổ
với mức độ cạnh tranh cao ngân hàng nước ngoài tại việt nam có thể tận dụng đòn bẫy này để chạm vào thị trường việt nam đơn giản hóa thủ tục hành chính cũng như cung cấp giải pháp có tính nội địa cao